Thôn Chu Đậu, xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Là cái nôi của một dòng gốm từng phát triển rực rỡ trong quá khứ.
Là mặt hàng được ưa chuộng tại Nhật Bản và nhiều nước Đông Nam Á thế kỷ 14 đến thế kỷ 17.
Gốm Chu Đậu nổi tiếng vì mỏng như giấy, trong như ngọc, trắng như ngà, kêu như chuông.
Đây là bình dương tượng trưng cho người đàn ông trong gia đình.
Còn bình này là bình tỳ bà, tượng trưng cho người phụ nữ trong gia đình.
Bình hoa lam là được làm phỏng lại theo chiếc bình gốm cổ của Chu Đậu.
Hiện nay nằm ở bảo tàng Topkapi Saray, thủ đô Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Trên vai bình này có 13 chữ Hán.
Chữ Hán này là Thái Hòa Bát Niên Tượng Nhân Nam Sách Châu Bùi Thị Hí Bút.
Tức là năm Thái Hòa thứ 8, tự nhân người Châu Nam Sách là bà Bùi Thị Hí đã vẽ cái bình này.
Và bình gốm này cũng chính là cái nguồn thông tin đầu tiên để người ta tìm lại được gốm Chu Đậu.
Sau hơn 400 năm thất truyền.
Và bên cạnh đó là bình tỳ bà.
Bình tỳ bà bao giờ cũng tượng trưng cho người phụ nữ.
Thường là vẽ tứ cảnh xuân hạ thu đông.
Hoa văn được coi là đặc điểm nhận dạng của gốm Chu Đậu.
Những đường nét tinh xảo, thuần Việt.
Biểu trưng cho nền văn minh đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Là những ước vọng về cuộc sống tốt đẹp của người xưa.
Đi sâu tham quan quy trình sản xuất sản phẩm gốm.
Bạn sẽ không khỏi bất ngờ với những công đoạn chế tác ra sản phẩm.
Nguyên liệu gốm là đất sét.
Trắng lấy từ Chí Linh.
Nơi có dòng sông Lục Đầu Giang.
Trải qua quá trình lọc, lắng, ủ xét.
Rồi cho vào khuôn.
Tạo hình bằng bàn xoay.
Chuốt dáng khéo léo để tạo nên sản phẩm.
Này là đất là người ta sẽ làm khô tự nhiên. Người ta làm khô tự nhiên như thế này, khi mà nung, phủ men lên nung, nung như thế thì khi đốt lên nó sẽ co từ 15 đến 17%, co như vậy. Mà đất mình làm khô tự nhiên nó sẽ tạo ra những cái vết rạn đều hơn và đẹp hơn.
Đặc biệt là cái dạng xoáy đồng tiền đấy.
Cái dạng xoáy đồng tiền thì nó không phụ thuộc vào yếu tố con người em nhé.
Mà là do cái độ co của đất đồng đều.
Cộng với đó là cái áp suất chênh lệch giữa cái môi trường và cái nhiệt độ trong lò đấy.
Sản phẩm sau khi đã phơi khô bắt đầu được mang đi trang trí.
Những nghệ nhân tài hoa bằng đôi tay khéo léo.
Điêu luyện của mình sẽ thổi hồn vào những sản phẩm.
Đây cũng chính là công đoạn mà bạn có thể trải nghiệm và thỏa sức.
công đoạn mà bạn có thể trải nghiệm và thỏa sức sáng tạo
mà đi nhanh thì cái đường nét tự nhiên nó sẽ nguyệt hoạt hơn nó không nắm nó được
Vẽ xong, gốm sẽ được mang đi tráng men.
Men gốm Chu Đậu được làm từ vỏ chấu.
Qua nhiệt độ của lò nung sẽ cho ra chất men ngà vàng sang trọng và ấm cúng.
Hiện nay, đáp ứng nhu cầu của thị trường, nhiều sản phẩm gốm Chu Đậu còn vẽ vàng.
Công đoạn vẽ vàng đường thực hiện khi sản phẩm đã ra lò.
Trên những nét vẽ cũ, người thợ sẽ vẽ chồng nét kim vàng lên.
Vẽ xong sản phẩm được mang đi nung một lần nữa.
Trải qua hơn 10 công đoạn tỉ mỉ, chính xác, gần như là không có sai số mới ra được một sản phẩm gốm tinh xảo.
Theo chân người thợ làm gốm từ khi là khối đất vô tri đến khi ra được sản phẩm.
Chạm tay vào từng nét vẽ, bạn mới thấy hết tinh hoa của gốm Việt.